Những ngày vừa qua, các tỉnh phía Bắc nói chung và Điện Biên nói riêng đã phải gánh chịu những thiệt hại nặng nề về người cũng như tài sản do mưa lũ gây ra.
Công an tỉnh Điện Biên đã huy động lực lượng, phương tiện hỗ trợ người dân nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Sáng qua, đoàn công tác cứu trợ lụt bão của Công an tỉnh Điện Biên đã xuống các xã Quài Quang, Quài Nưa của huyện Tuần Giáo và trao 5 tấn gạo, 3 tạ mì tôm, lương khô cùng nước sạch cho bà con nhân dân.
Tại xã Bùi Nhung, một trong những xã bị ảnh hưởng nặng nề nhất của huyện Tuần Giáo, lực lượng công an đã giúp đỡ bà con làm chỗ ở tạm, đảm bảo về lương thực, nước sạch và thuốc men để phòng chống dịch bệnh trong mùa mưa lũ. Đồng thời đã trao cho những gia đình bị thiệt hại nặng nề nhất mỗi hộ 1 triệu đồng để khắc phục những khó khăn trước mắt.
Tổng số lương thực, thuốc men và tiền ủng hộ cho các xã bị thiệt hại do mưa lũ trong đợt này có trị giá gần 200 triệu đồng.